Tình trạng hư hỏng xuống cấp nghiêm trọng tại nhiều trường học ở một số địa phương đang không chỉ gây ra nhiều khó khăn trong việc dạy và học.
Mà còn gây ra những lo ngại về sự an toàn cho chính các em học sinh.
Tại trường tiểu học Quỳnh Lập A, xóm Quyết Tiến, xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An là một trong số đó.
Thậm chí, nhà trường phải cải tạo nhà văn hóa thôn, nhà xe để phục vụ cho việc học tập của các em học sinh.
Trường tiểu học Quỳnh Lập A ở xóm Quyết Tiến, xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai, bao gồm hai dãy nhà cấp 4 với 16 phòng, được xây dựng từ khá lâu.
Đến nay nhiều phòng học tường bao đã bị nứt toác.
Ở phía ngoài cũng như bờ tường, mặt trong lớp học có chỗ vết nứt đã kéo dài và tạo ra khe hở lớn, hết sức nguy hiểm.
Hiện nay tại trường có 24 lớp nhưng do phòng học không đủ để bố trí nên bất đắc dĩ nhà trường phải cải tạo nhà để xe thành một phòng học.
Và mượn thêm nhà văn hóa thôn trong xã.
Trường tiểu học Quỳnh Lập A thì được các cái dãy nhà được xây dựng từ năm trước năm 80.
Nói chung là cơ bản là bây giờ là đã xuống cấp.
Đối với nhà trường thì trong cái khả năng của nhà trường thì nhà trường chỉ có thể làm được đó là việc gia trát lại tất cả các phần tường mà nó bị nứt nẻ, rồi là nền nhà cũng được gia trát, gia cố lại tất cả.
Được biết, phần diện tích đất thuộc trường cũ hiện nay cũng không đủ để có thể xây dựng trường mới đạt chuẩn theo quy định.
Chính vì vậy, việc tìm một vị trí thích hợp để xây dựng trường mới cũng là vấn đề khó khăn đối với địa phương.
Việc xây cấp một ngôi trường mới an toàn và đầy đủ là điều hết sức cấp thiết để các em có được môi trường học tập đảm bảo hơn.